Quý vị đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết của truyền hình nhân dân.
Thưa quý vị, trong đêm nay cả Bắc Bộ vẫn chỉ có mưa ở một vài nơi.
Nhiệt độ trong đêm nay trên các khu vực đều tăng nhẹ lên ngưỡng 23 26 độ.
Sang ngày mai, khu vực đồng loạt có nắng từ sáng.
Nhiệt độ trưa chiều ở các tỉnh phía Tây Bắc Bộ sẽ giao động ở ngưỡng từ 32 đến 34 độ.
Cục bộ có nơi cao hơn.
Trong khi đó ở các tỉnh phía Đông Bắc Bộ, nhiệt độ trong ngày mai cũng tăng lên ngưỡng 31 ba mươi ba độ.
Có nơi trên 33 độ.
Lưu ý là từ tối và đêm mai, rãnh mây rông sẽ được khối khí lạnh nhỏ ở phía bắc đẩy xuống nước ta.
Nên Bắc Bộ sẽ có mưa rào và rông trở lại.
Trong cơn dông cần đề phòng lốc sét và gió giật mạnh nguy hiểm.
Quá trình suy yếu của các hệ thống gây mưa ở phía Bắc cũng khiến cho mưa ở các tỉnh thành thuộc miền Trung giảm nhanh.
Dự báo cả Trung Bộ trong đêm nay và chiều tối ngày mai đều chỉ có mưa rào và dông ở một vài nơi.
Còn ban ngày thì trời tạnh ráo và có nắng.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày mai ở Thanh Hóa.
Đến Bình Thuận phổ biến từ 32 đến 35 độ, cục bộ có nơi cao hơn.
Riêng khu vực từ Quảng Nam đến Phú Yên có nắng nóng với nhiệt độ cao hơn, dao động từ 35 đến 36 độ.
Khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ trong ngày mai vẫn duy trì trạng thái tạnh ráo, có nắng từ sáng.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày mai ở Tây Nguyên sẽ phổ biến trong khoảng từ 31 đến 34 độ, có nơi trên 35 độ.
Còn ở khu vực Nam Bộ, nhiệt độ cao hơn, dao động từ 34 đến 37 độ.
Riêng một số nơi thuộc miền Tây Nam Bộ như tại Cần Thơ, Sóc Trăng, Bạc Liêu và Cà Mau.
Có mưa sớm ngay từ đầu giờ chiều nên nhiệt độ thấp hơn, chỉ khoảng 29 ba 31 độ.
Về chiều tối mai, mưa sẽ lan ra nhiều nơi khác thuộc khu vực Nam Bộ.
Sau đó lan tới khu vực phía nam của Tây Nguyên.
Diện mưa đạt mức giải rác kèm theo rông.
Trong cơn dông, người dân cần đề phòng lốc sét và gió giật mạnh nguy hiểm.
trên biển dự báo trở thành một nơi đầy đầy đông
Trong đêm nay và ngày mai trên hầu khắp Biển Đông.
Bao gồm cả hai huyện đảo Hoàng Sa và Trường Sa.
Phổ biến gió hướng đông đến đông nam, hoạt động với cường độ ở khoảng cấp 4.
Thời tiết các vùng biển duy trì trạng thái ít mưa, tầm nhìn xa thông thoáng.
Còn ở khu vực Vịnh Bắc Bộ trong đêm nay và ngày mai chỉ có mưa ở một vài nơi.
Từ đêm mai trở đi thì mưa rông sẽ tăng lên diện giải rác.
Khiến tầm nhìn xa giảm và trong cơn rông tiềm ẩn.
Nguy cơ xảy ra lốc xoáy, gió giật mạnh, gây nguy hiểm cho tàu thuyền trên khu vực.
Và sau đây là dự báo thời tiết chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.